Sở Tài nguyên Môi trường tp Hcm vừa cho biết hiện nay trên địa bàn thành phố còn hơn 15.000 trường hợp tồn đọng.
Chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và sở hữu nhà, tài sản trên đất.
Trong 15.000 trường hợp tồn động này, chủ yếu là do không đủ điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và sở hữu nhà, tài sản trên đất theo quy định pháp luật hiện hành.
Bao gồm chuyển nhượng bằng giấy tay sau ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Lấn chiếm, chuyển mục đích sử dụng đất trái phép, sử dụng đất sau thời điểm công bố quy hoạch.
Nhưng đây không phù hợp quy hoạch, vi phạm pháp luật đất đai, xây dựng chưa được xử lý.
Ngoài ra còn một số vướng mắt như nguồn gốc sử dụng đất không rõ ràng, giao đất trái thẩm quyền, tranh chấp.
Cho đến đây, tp hcm đã cấp được hơn 1,5 triệu giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và sở hữu nhà.
Tài sản trên đất cho hộ gia đình, cá nhân đạt tỷ lệ 97,5% trên tổng số nhà đất toàn thành phố.